Đà Nẵng vừa ký ban hành quyết định quy định giá các loại đất trên địa bàn thành phố giai đoạn hai nghìn.
Bảng giá đất này có hiệu lực kể từ ngày 5 tháng 5 năm 2020, thay cho bảng giá đất tại quyết định tháng 6 năm 2020.
Ubnd tp Đà Nẵng quy định giá đất ở, giá đất thương mại dịch vụ, giá đất sản xuất kinh doanh phi nông nghiệp.
Ở 2.372 tuyến đường đô thị đã đặt tên, trong đó bổ sung giá đất đối với 290 tuyến đường mới đặt tên.
Điều chỉnh giảm 5% đối với đất thương mại dịch vụ và đất sản xuất kinh doanh so với mức quy định cũ.
Giá đất thương mại dịch vụ được xác định bằng 80% giá đất ở cùng vị trí.
Giá đất sản xuất kinh doanh không phải là đất thương mại, dịch vụ được xác định bằng 60% giá đất ở cùng vị trí.
Giá đất ở tại đô thị cao nhất là 98,8 triệu đồng một mét vuông.
Giá đất thương mại dịch vụ tại đô thị cao nhất là 79 triệu đồng một mét vuông.
Giá đất sản xuất kinh doanh tại đô thị cao nhất là 59,3 triệu đồng một mét vuông.
Bảng giá đất này xây dựng trên cơ sở thực tế và nằm trong khung giá đất toàn quốc.